Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Quốc phòng và Ban Tuyên giáo Trung ương, Tỉnh ủy Tây Ninh.
Đã tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp quốc gia kỷ niệm 60 năm.
Chiến thắng Tour 2 mở đầu cao trào đồng khởi ở Nam Bộ.
Hội thảo sẽ được tổ chức vào ngày 6 tháng 1 năm 2015.
Tại hội trường tỉnh ủy Tây Ninh, số 4 Nguyễn Thái Học, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Hội thảo có 80 tham luận, trong đó có tham luận của các đồng chí lãnh đạo đảng.
Nhà nước, quân đội, địa phương, nhân chứng lịch sử.
Các bài tham luận được chuẩn bị công phu, bảo đảm tính khoa học, bám sát chủ đề, nội dung hội thảo.
Hội thảo tập trung làm sâu sắc các nội dung, khẳng định chủ trương, sự lãnh đạo đúng đắn của Trung ương Đảng.
Sự nhạy bén, sáng tạo của xứ ủy Nam Bộ trong quá trình chuẩn bị tổ chức trận đánh.
Tinh thần chủ động sáng tạo, mưu trí dũng cảm của đảng bộ, quân dân tỉnh Tây Ninh.
Vị trí vai trò trong phối hợp giữa các lực lượng, vai trò quần chúng, các lực lượng trong đấu tranh.
Nghệ thuật đặc sắc chiến đấu tập kích, lý giải trận Tu Hai, mở đầu cao trào đồng khởi Nam Bộ.
Chuyển từ đấu tranh chính trị là chủ yếu sang kết hợp đấu tranh vũ trang với chính trị.
Khái quát đúc rút những bài học kinh nghiệm vận dụng vào xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận chiến tranh nhân dân trong xây dựng, bảo vệ Tổ quốc thời kỳ mới.